Do đó mà cái kế hoạch bắt Võ Văn Thẩn là khó rồi, nhưng mà bắt phải an toàn trong một cái điều kiện mà khả năng đối tượng rất là manh động và có vũ khí nóng. Thì chúng tôi xây dựng cái kế hoạch và được lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự phê duyệt là tổ chức bắt bất ngờ và cái điều kiện an toàn nhất, tức là lúc Võ Văn Thẩn đang nghỉ.
Ngay sau khi nhận lệnh từ chủ huy ban chuyên án, lực lượng đánh án lập tức hành quân ngay trong ngày.
Lúc bấy giờ, địa bàn sông Tiền rất phức tạp. Các tổ tham gia đánh bắt đã phải sử dụng bản đồ của chế độ cũ để điều nghiên, định vị những vị trí bãi neo đậu ghe thuyền.
những cổ tử đã được đánh bắt
Những kênh rạch nhỏ, những nơi Thẩn có thể ẩn nấp và tẩu thoát.
Với chiến thuật được thống nhất, ban ngày lực lượng của ta sẽ truy lùng.
Ban đêm tập trung để mai phục tất cả các lực lượng đánh án đều sẵn sàng trong tư thế chiến đấu cao với yêu cầu bất ngờ và an toàn tuyệt đối.

Bởi vì cái giờ đó là xác định đối tượng sẽ bất ngờ.
Nên anh em thường thường làm cái thời gian làm là thường thường 11 giờ nghỉ trưa, 1 giờ là làm tiếp.
Thì ban chuyên án tiếp tục quyết định là phải đánh ngay trong 12 giờ.
Đến từ cái chủ quan đó đó.
Thì kế hoạch lên được.
Lên xong thì lãnh đạo phòng đi làm chia hai.